Để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ Giáng sinh.
Những ngày này, lực lượng công an tại thủ đô Hà Nội đã liên tục ra quân tuyên truyền nhắc nhở.
Cũng như xử phạt các trường hợp vi phạm quy định. Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
20 giờ tại nhà thờ lớn thành phố Hà Nội, lực lượng công an phường Hàng Trống liên tục nhắc nhở người dân.
Cần đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người.
Chống đã xây dựng kế hoạch liên tịch phối hợp với các lực lượng như đoàn thanh niên, hội cựu chiến binh, tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường huy động lực lượng bảo vệ dân phố.
Cùng tham gia công tác tuyên truyền vận động người dân trong công tác chấp hành trật tự giao thông.
Trật tự đô thị và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để chuẩn bị cho lễ Giáng sinh 2021, các tiểu thương trên phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm.
Bày biện trang hoàng cửa hàng đẹp mắt với các mặt hàng Noel đa dạng, đủ kích cỡ.
Tuy nhiên, do dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp nên lượng người đến đây mua sắm, vui chơi.
Thưởng thức không khí Noel vắng nhiều so với mọi năm.
Tổ công tác tại phường Hàng Mã duy trì nhắc nhở người dân không tụ tập đông người.
Các cửa hàng đảm bảo trật tự đô thị.
Lực lượng an ninh trật tự ở phố này phải nói là làm tốt lắm. Tôi cảm thấy làm tốt, không xảy ra trộm cắp, cướp giật đây là theo kiểu tụ tập đông người đâu.
Lượng người đến khu Hàng Mã tham quan cũng như là mua sắm năm nay thì tương đối thấp so với mọi năm.
Rất là ít tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về tập trung đông người.
Duy nhất để bán hàng hóa. Thứ hai.
Và yêu cầu giải tỏa những địa điểm vi phạm. Thứ ba, xử lý về khẩu trang.
Và vi phạm phòng chống dịch.
Ngoài ra thì nhắc nhở.
Tuyên truyền các hộ kinh doanh chấp hành nghiêm các quy định về trật tự đô thị.
Trật tự an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Với tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc tăng cường tuần tra giám sát của lực lượng công an là vô cùng cần thiết.
Trong thời điểm Giáng sinh và năm mới đang đến gần.
tuy nhiên mỗi người dân cần phải có ý thức trong việc đảm bảo an toàn cho bản thân
tránh để dịch bệnh lây lan